Sau Tết Nguyên đán, tình hình giá lúa vụ đông xuân 2018-2019 có xu hướng giảm, có lúc giảm xuống từ 1.000 đến 1.500 đồng một kg.
Để tìm giải pháp giúp tiêu thụ vụ lúa này, mới đây, Ủy ban nhân dân tỉnh An Giang đã tổ chức cuộc họp với đại diện ngân hàng.
Các công ty, doanh nghiệp thu mua lúa gạo trên địa bàn tỉnh An Giang.
Hiện giá thu mua lúa trên địa bàn tỉnh An Giang đang có xu hướng giảm từ 200 đến 800 đồng một kg so với tuần trước Tết Nguyên đán.
Và giảm từ 1.000 đến 1.500 đồng một kg so với cùng kỳ.
Trong khi hiện nay, sản lượng thu hoạch lúa vụ đông xuân 2018-2019 của toàn tỉnh mới đạt khoảng 10% sản lượng trên tổng diện tích xuống giống 234.000 ha.
Trong vụ đông xuân này, An Giang có 12 doanh nghiệp thực hiện liên kết sản xuất và hợp đồng tiêu thụ với 10.766 ha.
trong khi hiện nay sản lượng thu hoạch lúa vụ đông xuân hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín của toàn tỉnh mới đạt khoảng mười sản lượng trên tổng diện tích xuống giống hai trăm ba mươi bốn ha
trong khi hiện nay sản lượng thu hoạch lúa vụ đông xuân hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín của toàn tỉnh mới đạt khoảng mười sản lượng trên tổng diện tích xuống giống hai trăm ba mươi bốn ha
Và hiện nay, số lúa được các doanh nghiệp này thu mua mới đạt 1.758 ha, có nghĩa là chiếm khoảng 0,75% diện tích lúa của toàn tỉnh.
Trong khi đó, theo dự báo của ngành chức năng, với thời tiết thuận lợi, vụ lúa đông xuân trên địa bàn An Giang đạt năng suất cao khoảng 1,45 triệu tấn, tăng 8.000 tấn so với cùng kỳ.
Tuy sản lượng tăng nhưng hiện nay giá lúa đang giảm mạnh và có chiều hướng tiếp tục giảm.
Đối với tỉnh An Giang thì tôi yêu cầu một số các việc. Trước hết.
Thì đối với các doanh nghiệp mà không phải là thị trường Trung Quốc thì yêu cầu các doanh nghiệp vẫn có kế hoạch thu mua bình thường.
Như vậy là giao cho Sở Công Thương sẽ làm việc với từng cái doanh nghiệp để nắm lại cái kế hoạch từ đây cho tới ngày 30 tháng 4.
Kế hoạch thu mua, sản xuất, kinh doanh, xuất khẩu của mình.
Cái thứ hai, giao cho Sở Nông nghiệp.
Chủ trì phối hợp với Sở Công Thương làm việc với các doanh nghiệp đã có cái hợp đồng bao tiêu lúa gạo với nông dân thì giữ nguyên giá theo cái hợp đồng.
Có nghĩa là theo hợp đồng như thế nào thì giữ đúng như vậy.
Có một cái báo cáo về cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Để mình tạo cái niềm tin, đây cũng chính là cái dịp này cũng chính là cái để cho người nông dân biết tham gia trong chuỗi giá trị lúa gạo với cái doanh nghiệp ký cái hợp đồng bao tiêu ổn định.
Nó chính là một cái nền tảng để bảo vệ cái quyền lợi cho mình.
Tiếp tục những giải pháp tiêu thụ lúa gạo cho nông dân.
Ủy ban nhân dân tỉnh kiến nghị Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài chính sớm ban hành cơ chế, chính sách thu mua tạm trữ và có chính sách cho các doanh nghiệp vay vốn thu mua tạm trữ.
Nhằm tăng cường hỗ trợ việc tiêu thụ lúa đông xuân 2018-2019 trong dân, hạn chế giảm giá khi thu hoạch rộ.